Thưa quý vị, cảm giác rét buốt ở các tỉnh miền Bắc đang giảm dần khi khối không khí lạnh đã trải qua giai đoạn mạnh nhất và đang lệch dần về phía đông.
Từ đêm nay miền Bắc sẽ chuyển nhiều mây, mức nhiệt trong đêm nay ở các tỉnh vùng núi phía Bắc sẽ tăng lên ngưỡng 14 mười sáu độ.
Với khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ đêm nay cũng sẽ tăng nhẹ lên mức 16 mười bảy độ.
Sang ngày mai, Bắc Bộ sẽ có sương mù trong khoảng thời gian từ 4 đến 8 giờ sáng và từ sau 8 giờ nắng xuất hiện thì sương mù sẽ tan dần.
Nền nhiệt miền Bắc vì thế tăng dần. Dự báo mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ sẽ từ 20 cho đến 23 độ.
Còn ở khu vực phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 23 đến 26 độ.
Không khí lạnh yếu đi nhưng mưa ở miền Trung lại có xu hướng gia tăng là bởi khu vực này đang chịu ảnh hưởng của nhiễu động trong đời gió đông.
Trong đêm nay và ngày mai nó sẽ gây ra mưa rào và rông trên diện rộng ở các tỉnh từ Quảng Trị trở vào cho tới tận Bình Thuận.
Cục bộ có nơi có mưa vừa mưa to.
Nên nhiệt độ ngày đêm ở miền Trung ít thay đổi.
Ở Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, mức nhiệt đêm nay chỉ từ 15 cho đến 18 độ.
Ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Định có mức nhiệt là từ 19 cho đến 22 độ.
Còn khu vực còn lại là từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận có mức nhiệt cao hơn, duy trì từ 23 đến 25 độ.
Sang ngày mai, ở khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế mưa giảm, trời nhiều mây, nhiệt độ chỉ từ 20 đến 23 độ.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Phú Yên có mức nhiệt là từ 23 đến 26 độ.
Khu vực còn lại là từ Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận có mức nhiệt là 26 hai mươi tám độ.
Nhiễu động gió đông cũng ảnh hưởng tới khu vực phía đông của Tây Nguyên nên gây ra mưa rào rải rác trong đêm nay.
Còn ngày mai, Tây Nguyên trời có nắng và mức nhiệt ngày sẽ duy trì trong khoảng từ 25 đến 28 độ.
Còn đối với khu vực Nam Bộ không chịu ảnh hưởng của nhiễu động gió đông, đêm mưa vài nơi, ngày trời nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở Nam Bộ duy trì mức 32 ba mươi ba độ.
Trên biển, ở vịnh Bắc Bộ đêm nay và ngày mai.
Còn duy trì gió đông bắc cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa và vùng biển từ Bình Định đến Cà Mau.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8 và biển động.
Với khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, có gió đông bắc mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6, kèm theo đó là mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.